Thưa quý vị, hôm qua 18 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại cơ quan cảnh.